Bây giờ là những nội dung chi tiết của chương trình sáng nay.
Thưa quý vị, với mong muốn tôn vinh các nghệ nhân thợ giỏi, những người có công bảo tồn phát huy nghề truyền thống.
Tối qua, Bộ Công Thương đã tổ chức chương trình lễ trao tặng danh hiệu.
Nghệ nhân nhân dân, nghệ nhân ưu tú trong lĩnh vực thủ công mỹ nghệ tại Hà Nội.
Đến dự có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Các nghệ nhân được phong tặng, truy tặng danh hiệu.
Đều là những người có tay nghề giỏi, nhiều cống hiến, tâm huyết, tận tụy với nghề.
Ghi nhận kết quả trên, Chủ tịch nước đã quyết định phong tặng danh hiệu.
Nghệ nhân nhân dân cho 4 cá nhân, truy tặng danh hiệu.
Nghệ nhân nhân dân cho một cá nhân và phong tặng danh hiệu.
Nghệ nhân ưu tú cho 72 cá nhân đến từ khắp mọi miền trên cả nước.
Đây là sự kiện hết sức ý nghĩa, thể hiện sự quan tâm sâu sắc, đánh giá cao của Đảng, Nhà nước.
Đối với vị trí vai trò của các nghệ nhân trong việc phát triển làng nghề thủ công mỹ nghệ trên cả nước.
Nhằm bảo đảm an ninh trật tự phục vụ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Và Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Hôm qua, lực lượng công an tại nhiều địa phương đã ra quân thực hiện cao điểm đấu tranh.
Chấn áp tội phạm và trật tự an toàn giao thông.
Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân tại tỉnh Bình Thuận và một số địa phương khác.
đợt cao điểm được thực hiện từ ngày mười năm tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi đến ngày hai mươi tám tháng hai năm hai nghìn hai mươi một
theo kế hoạch của quốc gia đại hội đảng toàn quốc và tết nguyên đán tân sửu
Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Trọng tâm của đợt cao điểm tập trung tiến hành xử lý nghiêm các hành vi là nguyên nhân gây ra tai nạn giao thông.
Trên cả ba tuyến đường bộ, đường sắt và đường thủy.
Kiên quyết đình chỉ hoạt động của các phương tiện không bảo đảm tiêu chuẩn kỹ thuật.
Cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát giao thông phải thực hiện nghiêm quy trình tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Không để xảy ra bất cứ tồn tại thiếu sót nào trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Phải thực hiện nghiêm túc khuyến cáo của Bộ Y tế về phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời vận động nhân dân chấp hành.
Ngày 15 tháng 12, nhiều địa phương của tỉnh Lâm Đồng đã đồng loạt ra quân thực hiện đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp các loại tội phạm, tệ nạn xã hội nhằm bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Phục vụ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 và Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Đợt cao điểm diễn ra từ ngày 15 tháng 12 năm 2020 đến hết ngày 28 tháng 2 năm 2021.
Ngay sau lễ phát động, lực lượng công an trong toàn tỉnh tăng cường lực lượng phương tiện.
Triển khai có hiệu quả các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Không để xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, ùn tắc giao thông.
Tăng cường các giải pháp phòng ngừa cháy nổ tại doanh nghiệp, cơ quan, đơn vị và hộ gia đình.
Sáng 15 tháng 12, Công an tỉnh Quảng Nam tổ chức lễ ra quân thực hiện cao điểm tấn công trấn áp truy nã tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 và Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Năm 2021 là năm bắt đầu nhiệm kỳ, là thời điểm vươn lên hoàn thành các nhiệm vụ nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh đã đề ra.
Do đó, Công an tỉnh Quảng Nam sẽ tăng cường phối hợp với các lực lượng, đặc biệt là quần chúng nhân dân.
Để triển khai tốt phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở mọi nơi, mọi địa bàn.
Ngay sau buổi lễ, toàn lực lượng đã tổ chức diễu hành ra quân ở các tuyến đường trên địa bàn thành phố Tam Kỳ.
Thưa quý vị, chiến tranh bảo vệ biên giới phía Bắc bùng nổ vào ngày 17 tháng 2 năm 1945.
Trong cuộc chiến này không chỉ những người lính là người duy nhất xông ra trận tuyến.
Còn có một lớp người thầm lặng, nhờ họ mà ngày hôm nay chúng ta có được những bức ảnh để lưu giữ và gợi nhớ về ký ức.
Những ngày tháng khốc liệt nhưng can trường của bộ đội ta.
Nhà báo nghệ sĩ nhiếp ảnh Trần Mạnh Trường.
Một trong những người như thế, ông đã ghi lại những hình ảnh chân thực trong cuộc chiến này. Sau hơn.
40 năm ấp ủ, nhà báo nghệ sĩ nhiếp ảnh Trần Mạnh Thường đã cho ra mắt cuốn sách ảnh.
nhìn lại cuộc chiến biên giới phía bắc một nghìn chín trăm bảy mươi chín
cuốn sách là cái nhìn tổng quan về cuộc chiến biên giới phía bắc năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Bao gồm những bức ảnh đầy cảm xúc về tinh thần đoàn kết chiến đấu anh dũng.
Ngoan cường của quân và dân các dân tộc biên giới Cao Bằng.
Về tội ác của quân xâm lược và cả những hình ảnh chiến thắng vẻ vang của quân dân ta.
Bây giờ chúng ta chỉ có bộ đội địa phương, dân quân tự vệ.
Nhưng chúng ta đã chiến đấu rất rất dũng cảm.
Tôi muốn nói rằng cuộc chiến tranh đấy là vô cùng man rợ.
Thế nhưng mà tinh thần chiến đấu của quân đội ta thì vô cùng dũng cảm.
Được sự ủng hộ của nhân dân các tỉnh biên giới.
Và đặc biệt là các đồng bào bộ đội ở miền xuôi.
Những khuôn hình trung thực của tác giả đã lột tả được toàn bộ những gì cuộc chiến đã diễn ra.
Và cho người xem cảm nhận như chính mình được trực tiếp chứng kiến cuộc chiến tranh ấy.
Cuốn sách ảnh này mới khẳng định được.
Là dấu mốc của một lịch sử của dân tộc ta.
Qua bằng hình ảnh.
Cha ông ta có nói là từ trăm nghe không bằng một thấy.
Thì đây chứng tỏ là mình thấy được cái sự thảm khốc của quân diệt chủng.
Sự anh dũng của quân và dân các tỉnh miền Bắc.
Đoàn kết để đánh đuổi quân xâm lược bành trướng ra khỏi biên giới phía Bắc.
Trong vòng chưa đầy một tháng đã đuổi được quân bành trướng.
Nhìn cuộc này hết sức xúc động.
Cuốn sách không nhằm mục đích kinh doanh.
Mà chỉ góp phần tri ân với các cựu chiến binh đã từng trực tiếp tham gia cuộc chiến đấu.
Bảo vệ biên giới phía Bắc.
Đồng thời cũng mong muốn gửi thông điệp hòa bình.
Và hữu nghị đến công chúng quan tâm đến cuộc chiến này.
Huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu là địa phương phải thực hiện di dân tái định cư.
Để thực hiện hai công trình thủy điện lớn Hũi Quảng và Bản Chát.
Tình hình an ninh nông thôn rất phức tạp.
Và trước tình hình trên, thì Công an huyện Tân Uyên đã thực hiện tăng cường đảng viên xuống sinh hoạt.
Tại các tri bộ cơ sở thuộc địa bàn các xã trọng điểm.
Sau 5 năm triển khai thực hiện, lực lượng chức năng tăng cường cán bộ xuống cơ sở.
Để tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Bảo đảm công tác an ninh trật tự, giúp người dân ổn định cuộc sống và phát triển kinh tế.
Để giải quyết các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự ở các bản.
Thì khâu then chốt quyết định phải là vực dậy hoạt động của tri bộ và các đoàn thể đi vào nề nếp.
Đồng thời các đảng viên phải thực sự tiên phong trong các hoạt động.
Để làm gương chỉ lối cho quần chúng nhân dân.
Chi bộ chúng tôi thì được bơn lên và hướng dẫn các kỹ năng các biên bản.
Nghị quyết Đảng, chúng ta đã từng bước nâng lên và hiểu biết.
Và đời sống bà con nhân dân được từng bước phát triển.
Chúng tôi cùng với đảng viên đi đến từng hộ gia đình để vận động, để thăm hỏi, để xem xét.
Tại sao là an ninh trật tự như thế, tại sao là khiếu kiện khiếu nại về vấn đề gì.
Đấy, cho nó dần dần là sinh hoạt chi bộ chúng ta là cùng nâng lên.
Có thể nói là trong 5 năm qua, chúng tôi tăng trưởng đảng viên xuống cơ sở chi bộ hiệu quả là rất cao.
Từ những cái vụ việc mà chưa giải quyết dứt điểm 3, 4 năm nay.
Quần chúng nhân dân khiếu kiện trong việc tranh chấp, rồi là trong việc đền bù giải phóng cái thủy điện Huội Quảng Bản Chát.
Mà nhân dân người ta đang còn thắc mắc, cho nên từ đấy mới dân hiểu và dân tin.
Và dân gì không khiếu kiện đó.
Chủ trương đúng và trúng của việc đưa đảng viên công an chính quy xuống sinh hoạt tại các tri bộ bản.
Của công an huyện Tân Uyên đã giải quyết tốt các điểm nóng về an ninh trật tự trên địa bàn.
Chính những hiệu ứng tích cực này đã góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Tạo đà đưa Tân Uyên trở thành huyện nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Lai Châu.
Nhằm phát hiện ca bệnh lao hướng tới mục tiêu đến năm hai nghìn.
Cơ bản chấm dứt bệnh lao tại Việt Nam.

Quốc tế Hoa Kỳ USAID và chương trình chống lao quốc gia Việt Nam.
Đã phối hợp tổ chức hội thảo.
Hợp tác y tế hướng tới chấm dứt bệnh lao tại Việt Nam.
Áp dụng chiến lược 2X.
Ước tính mỗi năm tại Việt Nam có 170 người mắc bệnh lao.
Nhưng chỉ có khoảng 100.000 người được xác định.
Tức là gần 70 người không được truy dấu.
Cập nhật vào hệ thống của chương trình chống lao quốc gia.
Chiến lược 2X là chiến lược áp dụng chụp X quang ngực.
Là bước đầu tiên để sàng lọc người nghi lao.
Bước thứ hai là sử dụng xét nghiệm GeneXpert.
Đây là xét nghiệm có kết quả nhanh và độ chính xác cao.
Để khẳng định bệnh lao và lao kháng thuốc.
Việc triển khai chiến lược 2X trong cộng đồng.
Giúp phát hiện đồng thời lao tiềm ẩn và lao hoạt động.
Nhằm tối ưu hóa các nguồn lực.
Trong năm 2020, do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Thành tựu của công cuộc chống lao toàn cầu.
Đã quay về mốc năm 2015.
Thêm 400.000 người chết vì bệnh lao.
Nhưng tại Việt Nam, trong 6 tháng đầu năm 2015.
Chương trình chống lao quốc gia vẫn giữ được.
Thậm chí vượt chỉ tiêu đề ra là giảm số người tử vong.
Và tăng số người được phát hiện bệnh.
Kể từ năm 2000, chương trình chống lao.
Của Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
đã giúp giảm gần 50 số ca tử vong liên quan đến bệnh lao.
Cứu sống hơn 54 triệu người trên toàn cầu.
Những kết quả của nghiên cứu đánh giá khả năng tiếp cận.
Dịch vụ hành chính công của người khuyết tật tại Việt Nam.
Vừa được công bố tại Hà Nội.
Nghiên cứu được thực hiện trong khuôn khổ dự án.
Thúc đẩy phân bổ ngân sách có trách nhiệm giới tại Việt Nam.
Do Trung tâm Thúc đẩy Giáo dục và Nâng cao Năng lực Phụ nữ.
Và tổ chức Oxfam phối hợp thực hiện.
Dịch vụ hành chính công vẫn là một mảng trống.
Mà các chương trình hỗ trợ người khuyết tật thường bỏ qua.
Trên thực tế, một số chương trình hỗ trợ.
Đã có nhiều tác động tích cực đến việc tiếp cận pháp lý.
Với người khuyết tật nhưng vô hình chung.
Lại tạo thêm hàng rào thủ tục.
Đây là một nhận định rất đáng chú ý.
Bên cạnh đó, kết quả nghiên cứu cho thấy.
Tại các khu dịch vụ hành chính công hiện nay.
Có 91,5% trụ sở không có bãi đỗ xe.
Dành cho người khuyết tật.
Bàn tiếp nhận hồ sơ chưa thân thiện.
Với người ngồi xe lăn.
Các trụ sở chưa có bàn ghế phù hợp.
Với chiều cao của người khuyết tật và người sử dụng xe lăn.
chín mươi bảy sáu các trụ sở hành chính công
Tại Hà Nội.
Và 100% trụ sở tại Hà Giang.
Được khảo sát trong khuôn khổ nghiên cứu.
Không có nhà vệ sinh dành cho người khuyết tật.
Hoạt động khởi nghiệp của start up.
Sẽ khó có thể phát triển như mong muốn.
Nếu thiếu sự hỗ trợ của các nhà đầu tư.
Và quá trình kết nối giữa các start up.
Và nhà đầu tư không phải lúc nào.
Cũng diễn ra thuận lợi.
Nhằm khắc phục tình trạng này thì nhiều hoạt động thiết thực.
Như tổ chức Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia.
Hay ngày hội kết nối đầu tư.
Đã được triển khai dưới hình thức dã ngoại.
Nhằm kết nối các cá nhân doanh nghiệp khởi nghiệp.
Với các nhà đầu tư, các nhà quản lý.
Trong khuôn khổ ngày hội kết nối đầu tư.
Một hình thức kết nối khởi nghiệp và nhà đầu tư.
Có tên là Angel Kim.
Do Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Khởi nghiệp VSV tổ chức.
Chuyến dã ngoại tại thành phố Bến Tre.
Đã phần nào xóa bớt khoảng cách.
Giữa nhà đầu tư và các start up.
Từ đó chia sẻ với nhau một cách dễ dàng hơn.
Với những dự định trong công việc của mình.
Đây là một chương trình đặc trưng.
Theo một hình thức vô cùng mới.
Đó là kết hợp giữa dã ngoại.
2 ngày một đêm cùng với là cung cấp các.
Truyền đạt các kiến thức cơ bản nhất.
Về hình thức đầu tư mạo hiểm.
Cho các nhà đầu tư cá nhân mà quan tâm đến.
Việc là đầu tư vào trong các start up.
Đồng thời là giúp kết nối các startup.
Với các nhà đầu tư, với các doanh nghiệp.
Các quỹ đầu tư mạo hiểm tham gia trong chương trình.
Nhằm đảm bảo tính chân thực, khách quan cho các đối tượng tham gia.
Đơn vị tổ chức đã kết hợp.
Thực hiện buổi mô phỏng kết nối đầu tư.
Ngay tại không gian của ngày hội khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tham gia buổi mô phỏng kết nối đầu tư.
Ngoài các start up, các nhà đầu tư tham dự.
Chương trình Angel Camp còn có đại diện.
Các cơ quan quản lý, lãnh đạo địa phương.
Các tổ chức chính trị rồi các hiệp hội đã quan.
Tâm hỗ trợ cho hệ sinh thái khởi nghiệp.

Với mục tiêu kết nối các thành phần trong hệ sinh thái khởi nghiệp.
Tạo không gian chia sẻ tri thức và mang lại cơ hội kết nối đầu tư hấp dẫn, Angel Camp được kỳ vọng là bước khởi đầu.
Thuận lợi cho các start up mở rộng kết nối.
Với nhà đầu tư, quỹ đầu tư, chuyên gia.
Và cộng đồng khởi nghiệp.
Cách thức để gọi vốn thành công, xây dựng, điều hành.
Và phát triển mô hình kế hoạch kinh doanh.
Huyện Lộc Bình, nơi có đỉnh Mẫu Sơn.
Là địa phương có chiều cao trung bình cao nhất tỉnh Lạng Sơn.
Với đợt rét đậm rét hại đầu tiên.
Vừa tác động vào Bắc Bộ.
Nhiệt độ của địa phương này đã xuống mức 6 độ C.
Vì vậy, để bảo đảm phòng chống đói rét cho gia súc.
Bà con nông dân cùng chính quyền địa phương.
Đã có những biện pháp cụ thể.
Trước diễn biến phức tạp của đợt rét đậm rét hại.
Để phòng chống đói rét cho gia súc.
Tỉnh Lạng Sơn khuyến cáo bà con nông dân trong địa bàn tỉnh.
Tập trung che chắn gió cho gia súc.
Có chất độn chuồng sạch, không trơn trượt ẩm mốc.
Tuyệt đối không thả rông gia súc.
Khi nhiệt độ dưới 12 độ C.
Đồng thời chuẩn bị thức ăn dự trữ cho gia súc.
khi tình trạng rét đậm rét hại kéo dài. Đông lạnh này thì trước khi mùa đông đến thì gia đình chuẩn bị một đống rơm này, xong là lót rơm chuồng trại, xong là ngày lạnh quá thì không thả ra ngoài, với cả cho trâu uống nước ấm với cả pha với muối. Và nếu mà ngày nào lạnh thêm nữa thì gia đình tôi sử dụng đèn sưởi trong chuồng. Ủy ban nhân dân huyện thì cũng chỉ đạo là các xã tuyên truyền đến các chủ thể chăn nuôi khi thời tiết giá lạnh xuống và kéo dài có.
Đồng thời có mưa nhỏ.
Thì dồn cái đàn gia súc.
Về trong cái chuồng trại.
Và được che chắn cẩn thận.
Và đặc biệt là phải dự trữ cái nguồn thức ăn.
Cho đàn gia súc.
Đảm bảo cái dinh dưỡng.
Toàn tỉnh Lạng Sơn hiện có khoảng 120.000 con gia súc.
Thời điểm này đã bắt đầu mùa đông giá rét.
Với đợt rét đậm rét hại đầu tiên.
Để đàn gia súc không bị bệnh chết do đói rét.
Cơ quan chức năng và bà con.
Cần nghiêm túc thực hiện các biện pháp.
Tránh thiệt hại về tài sản.
Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Yên Bái.
Hiện nay xã Nậm Có.
Huyện vùng cao Mù Cang Chải.
Xuất hiện bệnh lở mồm long móng trên đàn trâu bò lợn.
Với hơn 170 con mắc bệnh.
Hiện Chi cục đang hướng dẫn người dân.
Về công tác phòng chống dịch bệnh.
Bệnh lở mồm long móng xuất hiện vào cuối tháng 11.
Tại gia đình ông Trang Nhà Tòng.
Ở bản Lùng Cúng.
Gia đình ông mua hai con trâu từ xã Tú Lệ.
Huyện Văn Chấn về nuôi.
Sau đó phát hiện hai con trâu bị bệnh.
Lây lan sang những con gia súc khác của 16 hộ dân trong bản.
Để khoanh vùng dập dịch.
Huyện Mù Cang Chải đã cấp vaccine tiêm phòng.
Cấp hóa chất phun khử trùng tiêu độc.
Lập chốt kiểm dịch.
Không cho vận chuyển buôn bán gia súc vào vùng dịch.
Đồng thời chỉ đạo chính quyền địa phương.
Thường xuyên đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn cho nhân dân về cách phòng chống.
Cũng như chữa trị bệnh cho đàn gia súc.
Nhằm tránh bùng phát dịch trên diện rộng.
Với sự xuất hiện của bệnh lở mồm long móng trên gia súc như hiện nay và mong muốn.
Tìm hiểu thêm về cách thức phòng chống bệnh thì ngày.
Hôm qua tại Hà Nội, Tổng cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã tham dự họp trực tuyến.
Với tiểu ban chương trình phòng chống lở mồm long móng.
Khu vực Đông Nam Á, Trung Quốc và Mông Cổ.
Của Tổ chức Thú y Thế giới.
Việt Nam được đánh giá.
Là một trong những quốc gia kiểm soát tốt.
Việc phòng chống bệnh lở mồm long móng.
Qua ba giai đoạn từ năm 2006 đến năm 2020.
Tập trung vào các biện pháp khoanh vùng.
Kiểm soát kịp thời các ổ dịch, vận chuyển.
Buôn bán động vật trong nước.
Và giữa các quốc gia với nhau.
Bên cạnh đó.
Sử dụng hiệu quả sự hỗ trợ về tài chính.
Công nghệ từ các tổ chức thế giới.
Việt Nam đã có thể tự chủ về vaccine kịp thời.
Các chuyên gia cũng trao đổi về tình hình dịch bệnh.
Trong khu vực và trên thế giới.
Đồng thời thảo luận các giải pháp.
Phòng chống bệnh lở mồm long móng.
Cũng như phương thức phối hợp triển khai.
Và thực hiện mục tiêu kiểm soát bệnh trong khu vực.
Một cách bền vững.
Nhằm tích cực chuẩn bị cho hai đội tuyển bóng đá nam quốc gia.
Và U22 quốc gia.
Hướng tới các nhiệm vụ trọng điểm.
Trong năm 2021.
Vòng loại World Cup hai nghìn.
Khu vực châu Á.
Vòng loại U23 châu Á 2022.
SEA Games 31 tại Việt Nam.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam quyết định tổ chức.
Hai trận đấu giao hữu giữa đội tuyển quốc gia Việt Nam.
Vào đội tuyển U22 Việt Nam.
Hai trận giao hữu giữa đội tuyển Việt Nam với U22 Việt Nam.
Sẽ lần lượt diễn ra vào lúc 18 h.
Ngày 23 tháng 12 trên sân Cẩm Phả, Quảng Ninh.
vào mười bảy h ngày hai mươi bảy tháng mười hai
Trên sân Việt Trì, Phú Thọ.
Vé được bán có các mệnh giá 50.000, 100.000.
năm mươi một trăm linh và một trăm năm mươi đồng
Thống nhất cho cả hai trận đấu ở hai địa phương.
Toàn bộ tiền bán vé thu được.
Sau khi trừ chi phí in vé.
Sẽ được dùng để ủng hộ đồng bào miền Trung và Tây Nguyên.
Chịu ảnh hưởng của lũ lụt thời gian qua.
Với mong muốn đồng hành cùng bóng đá Việt Nam nói chung.
Đội tuyển quốc gia Việt Nam và đội tuyển U22 Việt Nam nói riêng.
Công ty cổ phần Acecook Việt Nam.
Đã quyết định trở thành nhà tài trợ chính thức.
Của hai trận đấu giàu ý nghĩa nói trên.
Hiện tại, đội tuyển quốc gia Việt Nam.
Với 36 tuyển thủ được triệu tập.
Đang tích cực tập luyện tại Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ Việt Nam.
Trong khi đó, đội tuyển U22 Việt Nam.
sẽ hội quân vào ngày mười tám tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Chuyển sang các tin tức quốc tế.
Indonesia xếp vị trí thứ nhất.
Trong danh sách của Ngân hàng Thế giới WB.
Liệt kê 35 quốc gia trên thế giới.
Có mức độ rủi ro thiên tai cao nhất.
Thứ hạng không mong muốn này.
Được xét dựa trên số người thiệt mạng.
Trong các thảm họa thiên tai xảy ra.
Ở Indonesia trong 5 năm vừa qua.
Theo người đứng đầu cơ quan quản lý thảm họa quốc gia Indonesia.
Trong 5 năm qua.
Indonesia đã xảy ra hơn 16.400 thảm họa.
Khiến 8.400 người thiệt mạng.
Và mất tích.
Một triệu người phải đi lánh nạn. Năm.
Năm 2018 là năm Indonesia.
Hứng chịu nhiều hậu quả thiên tai nặng nề nhất.
Với 6.240 người thiệt mạng.
Và mất tích.
10 triệu người đi lánh nạn.
Trong 3.300 vụ thảm họa.
Indonesia đã phân loại các thảm họa xảy ra.
Thành bốn nhóm.
Nhóm thứ nhất về địa chất và núi lửa phun trào.
Động đất, sóng thần.
Thứ hai là khí tượng thủy văn khô hạn mức 1.
Như cháy rừng và hạn hán.
Thứ ba liên quan tới khí tượng thủy văn mức 2.
Bao gồm lũ ống, lũ quét, sạt lở đất.
Sóng cực mạnh và lốc xoáy.
Nhóm thảm họa thứ tư liên quan tới rác thải.
Dịch bệnh, đại dịch và rác thải công nghệ.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Đã nắm được thông tin xuất hiện.
Một biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Tại England của Anh.
Tuy nhiên, không có bằng chứng biến thể này.
Hoạt động khác các chủng virus COVID-19.
Đang tồn tại.
Giám đốc phụ trách chương trình khẩn cấp của WHO cho biết.
Đã nhận được thông tin về biến thể mới.
Của virus SARS-CoV-2 xuất hiện ở.
1.000 người tại England.
Phân tích ban đầu cho thấy.
Biến thể mới này phát triển nhanh hơn.
Những biến thể trước đây.
Hiện các nhà chức trách đang xem xét.
Mức độ ảnh hưởng của loại biến thể này.
Trước đó, Bộ trưởng Y tế Anh Matt Hancock cho biết.
Các nhà khoa học của Anh đã phát hiện.
Biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Được cho là liên quan tới tốc độ lây nhiễm.
Gia tăng nhanh tại khu vực đông nam.
Singapore vừa tuyên bố.
Sẽ mở hành lang du lịch mới.
Cho một số doanh nghiệp, quan chức và các du khách.
Đem lại giá trị kinh tế cao.
Đến từ tất cả các quốc gia khác.
Từ tháng 1 năm hai nghìn.
Theo Bộ Thương mại và Công nghiệp Singapore.
Những du khách đầu tiên sẽ được phép đến nước này.
Từ nửa sau tháng 1 năm 2000.
Thông qua hành lang mới.
Cho phép du khách ở lại Singapore.
Tối đa là 14 ngày.
Bên cạnh đó, Singapore cũng thực hiện.
Một số sắp xếp khác cho các chuyến đi.
Vì công việc từ Trung Quốc, Đức và Indonesia.
Du khách đáp ứng chỉ tiêu của chương trình này.
Sẽ buộc phải tuân thủ.
Các quy định y tế nghiêm ngặt.
Đây được xem là một trong những nỗ lực mới.
Nhằm khôi phục ngành du lịch của Singapore.
Khi nước này chuẩn bị làm chủ nhà.
Cho hội nghị thường niên.
Của Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
WEF vào năm tới.
Xe buýt chạy bằng hydro.
Còn được gọi là máy lọc không khí đặc biệt.
Bởi đây vừa là phương tiện giao thông.
Không thải ra chất gây ô nhiễm môi trường.
Vừa có khả năng lọc sạch bụi mịn.
Từ ngày hôm qua, xe buýt thân thiện.
Với môi trường chạy bằng hydro.
Chính thức được đưa vào sử dụng.
Tại thủ đô Seoul của Hàn Quốc.
Ban đầu, trên chuyến xe buýt 300.
Ở Seoul, Hàn Quốc.
Sẽ có một chuyến xe buýt chạy bằng hydro hoạt động.
Sau đó, từ ngày 22 tháng 12.
Sẽ có thêm 3 chiếc nữa.
Được đưa vào vận hành.
Đây là một trong những dự án trọng tâm.
Của chính sách kinh tế mới xanh của Seoul.
Được công bố vào tháng 7 vừa qua.
Với việc Seoul đưa 4 chiếc xe buýt.
Chạy bằng hydro vào hoạt động.
Trung bình mỗi năm sẽ có hơn 400.000 kg.
Không khí được làm sạch.
Đủ cho 76 người trưởng thành hít thở.
Trong một năm.
Chính quyền thành phố Seoul đặt mục tiêu.
Đến năm 2025.
Đưa 1.000 chiếc xe buýt chạy bằng hydro vào hoạt động.
Và xây dựng 11 trạm sạc hydro.
Trong thành phố.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng chúng tôi theo dõi thông tin đáng chú ý trên các số báo ra ngày hôm.
Hôm nay, báo Nhân dân hôm nay có bài viết.
xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo